Thế giới G7, đồng thời đề nghị các bên có những đóng góp thiết thực vào việc duy trì hòa bình, ổn định và thượng tôn pháp luật trên các vùng biển và đại dương. Liên quan đến việc Trung Quốc hạ đặt trái phép giàn khoan Hải Dương 981 và đưa máy bay chiến đấu ra khu vực quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình cho biết.
Chúng tôi khẳng định chủ quyền không tranh cãi của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Việc Trung Quốc đưa máy bay chiến đấu ra khu vực thuộc quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam là hành động xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền của Việt Nam.
Và đe dọa trực tiếp đến hòa bình, ổn định ở khu vực.
Việt Nam kiên quyết phản đối và mạnh mẽ yêu cầu Trung Quốc chấm dứt ngay việc xâm phạm chủ quyền của Việt Nam tại quần đảo Hoàng Sa.
Đưa các máy bay chiến đấu ra khỏi khu vực này và không tái diễn các hành động tương tự.
Là ủy viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và là nước có vai trò quan trọng ở khu vực.
Trung Quốc cần hành động trách nhiệm và xây dựng trong việc duy trì hòa bình, ổn định ở khu vực trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Nhất là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển.
Tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông.
Một sự kiện khác được dư luận gần đây quan tâm là việc Trung Quốc xả nước từ đập thủy điện Cảnh Hồng xuống hạ lưu sông Mekong.
Để hỗ trợ chống hạn và xâm nhập mặn ở Việt Nam.
Ông Lê Hải Bình cho biết, Việt Nam đánh giá cao nỗ lực của các quốc gia liên quan trong việc nỗ lực sử dụng bền vững nguồn nước của sông Mekong.
Qua đó đảm bảo hài hòa lợi ích của các quốc gia liên quan cũng như cuộc sống của người dân trong khu vực này.
Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam về trường hợp các ngư dân Việt Nam bị bắt vì đánh bắt trái phép ở vùng biển của Thái Lan.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình cho biết.
Đại sứ quán Việt Nam đang phối hợp với các cơ quan chức năng của Việt Nam để làm rõ các thông tin liên quan.
Đồng thời cũng đã tiến hành các biện pháp bảo hộ cần thiết đối với các ngư dân.